Trước những băn khoăn về phí dịch vụ trong cơ cấu giá vé máy bay, trong tuần qua, dù Bộ trưởng Bộ Tài chính đã khẳng định thuế phí trong giá vé máy bay không cao.
Thế nhưng nhiều ý kiến vẫn phản ánh rằng hiện nay một số hãng bay vẫn có những khoản thu lạ khó kiểm tra.
Thời gian qua, giá vé máy bay lại nóng vì ảnh hưởng nhiều ngành, nhiều người.
Trước phản ánh của người dân về tình trạng giá vé máy bay tăng cao trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5 và cả thời điểm trước đó.
Cục Hàng không Việt Nam thừa nhận, gần đây, giá vé máy bay đã hình thành mặt bằng mới cao hơn khoảng 10% đến trên 20% so với thời điểm trước dịch COVID-19.
Đặc biệt, trong dịp nghỉ lễ vừa qua, giá vé tăng cao khiến nhiều người chuyển sang sử dụng các dịch vụ, loại hình vận tải khác.
Theo ghi nhận, giá vé máy bay nội địa những tháng đầu năm 2024 đến nay tăng cao, trung bình mức tăng từ 15 đến 25.
Mặc dù giá vé tăng nhưng vẫn trong khung quy định của thông tư.
Nhiều ý kiến tranh cãi về nguyên nhân giá vé tăng do đâu thì người dân và du khách vẫn đang là người gánh chịu.
Nhiều người chuyển sang sử dụng các dịch vụ, loại hình vận tải để giảm chi phí.
Đáng chú ý, ngoài giá vé, chỉ tính riêng phí hệ thống và phí tiện ích, có hãng bay đã thu 504.000 đến 534.000 đồng một vé.
Do vậy, nhiều người đề nghị cần đánh giá lại cơ cấu giá vé, xem xét nghiêm túc để tìm giải pháp hài hòa lợi ích, thúc đẩy việc đi lại hàng không và du lịch.
Theo kết quả khảo sát cho thấy, một số hãng bay còn đẻ ra thêm chi phí khá lạ khi khách thanh toán tiền vé qua online, đó là phí tiện ích giá 54.000 đồng một vé.
Phí này sẽ xuất hiện khi khách thanh toán bằng thẻ tín dụng, mỗi chiều bay là 54.000 đồng, mua khứ hồi là hơn 100.000 đồng.
Không những vậy, có những khoản phụ thu khá lạ lẫm khi được hãng bay ban hành neo ở mức giá rất cao.
Nhiều khoản phụ thu được hãng cài mặc định như phụ thu hệ thống, hành lý, bảo hiểm, phí thanh toán, chiếm chi phí khá lớn trong vé máy bay.
Các khoản thuế phí hiện nay hành khách đang trả, trừ VAT, còn lại đều không nằm trong luật phí và lệ phí, không nộp về ngân sách nhà nước.
Mà các khoản đó thuộc về dịch vụ hàng không, thu theo quy định của Bộ Giao thông Vận tải.
Và trong khi chờ đợi các bên cắt giảm chi phí, giảm thuế, thì người đi máy bay vẫn phải chịu cảnh mua vé rất cao.
Trước thực trạng trên, nhiều người đề nghị cần có một kết luận thanh tra cụ thể các khoản thu phí này mà cơ quan thanh tra không phải là Cục Hàng không Việt Nam.
Bởi lẽ, số tiền quản trị hệ thống của hãng bay đã tăng 20.
so với năm trước, ở mức gần 500.000 đồng một vé.
Là một trong những hành khách thường xuyên phải di chuyển bằng đường hàng không.
Chị M sinh sống tại Hà Nội đã than phiền giá vé ngày càng đắt.
Trên website, giá hiển thị 0 đồng, 88.000 đồng, thế nhưng số tiền cuối cùng khách phải chi trả là lên đến 900.000 đồng đến hơn 1 triệu đồng.
Trong đó, chị băn khoăn về phí hệ thống mà hãng chưa giải thích cụ thể, thế nhưng lại tăng đều và ngày càng cao.
Qua ghi nhận, các hãng bay nội địa đang phụ thu phí quản trị hệ thống có mức giá khác nhau.
Chẳng hạn Vietnam Airlines thu 450.000 đồng một vé, Viettravel Airlines thu 480.000 đồng một vé, Bamboo Airways thu 430.000 đồng một vé.
Riêng Vietjet tách thành hai khoản là phụ thu dịch vụ hệ thống quốc nội là 215.000 đồng và phụ thu quản trị hệ thống là 215.000 đồng.
Lý giải về điều này, hãng Vietnam Airlines cho biết, phụ thu quản trị hệ thống là chi phí chi trả cho việc duy trì hệ thống quản trị dữ liệu liên quan đến hành trình bay của hành khách.
Theo dõi sự việc, một chuyên gia nhận định.
Việc các hãng tổ chức hệ thống bán, hệ thống công nghệ thông tin phục vụ hoạt động của hãng hàng không, dựa trên cơ sở nào thu các loại phụ thu như phí quản trị hệ thống.
Đây là vấn đề cần được làm rõ.
Được biết, Bộ Giao thông Vận tải đã yêu cầu và Cục Hàng không cũng đã tiến hành thanh kiểm tra, giám sát theo thẩm quyền cũng như quy định pháp luật.
Kết quả kiểm tra kết luận, các hãng hàng không không vi phạm trong việc thực hiện các quy định của nhà nước trong hoạt động vận hành.
Cụ thể, Cục Hàng không Việt Nam đã tiến hành kiểm tra, rà soát hoạt động bán vé, kê khai, niêm yết giá vé máy bay của bốn hãng hàng không gồm Vietnam Airlines.
Vietjet Air, Bamboo Airways và Viettravel Airlines và 6 đại lý bán vé của các hãng được đoàn kiểm tra làm việc.
Thời kỳ kiểm tra là từ ngày 1 tháng 1 đến ngày 4 tháng 5 năm 2024.
Kết quả kiểm tra cho thấy, các hãng hàng không đều thực hiện việc kê khai giá theo khung giá dịch vụ vận chuyển hành khách do Bộ Giao thông Vận tải quy định.
Cũng sau đợt kiểm tra của ngành hàng không, một số chặng bay trong nước cũng đã giảm giá.
Tuy nhiên, các vé giá rẻ khứ hồi chủ yếu tập trung vào ban đêm hoặc sáng sớm do các hãng hàng không tăng cường tần suất bay.
Ngoài ra, các chuyến bay trong tuần và đặt chỗ từ sớm cũng có giá vé rẻ từ khoảng 1 triệu đồng một chặng.
Bên cạnh Vietnam Airlines, các hãng hàng không khác cũng bắt đầu tung giá vé rẻ từ 0 đồng hoặc 8.000 đồng một chặng, chưa bao gồm thuế phí.
Tuy nhiên, loại vé máy bay này chủ yếu dành cho mùa thấp điểm từ tháng 9 trở đi.
Còn cao điểm hè thì không có vé không đồng.
Cục Hàng không Việt Nam khẳng định giá vé máy bay đang hạ nhiệt và cục sẽ cùng các hãng bay tìm cách tiếp tục hạ nhiệt giá vé rẻ hơn nữa.
Tuy nhiên, theo lãnh đạo ngành hàng không, vấn đề không phải chỉ là hạ nhiệt giá vé, mà cần phải tiếp tục đảm bảo chất lượng dịch vụ và độ bay an toàn của các chuyến bay.
Như vậy, việc các hãng hàng không tổ chức hệ thống bán, hệ thống công nghệ thông tin phục vụ cho hoạt động của hãng hàng không là đương nhiên.
Có nhiều ý kiến thắc mắc dựa trên cơ sở nào mà các hãng hàng không lại thu các loại phụ thu như phí quản trị hệ thống mà không đưa thẳng vào giá vé.
Hay đây là cách mập mờ để khách thấy vé rẻ hơn thực tế?
Bởi bản chất của chuyện phụ thu này cũng như giá vé đều là doanh thu khi bán vé của hãng bay.
Trong bối cảnh yếu tố đầu vào liên tục tăng, doanh nghiệp có thể tăng giá vé máy bay theo cơ chế thị trường.
Tuy nhiên, ngành hàng không cần tách bạch và công khai việc tăng các chi phí ngoài giá vé.
Nhìn vào thực tiễn, CEO của một hãng bay thừa nhận.
Để giải quyết được bài toán cạnh tranh cần phải tăng số lượng máy bay, hãng bay nội địa.
Hãng bay tái cấu trúc tất nhiên sẽ tìm kiếm nhà đầu tư, thế nhưng có nhiều trở ngại khiến việc hồi sinh hãng bay gặp khó.
Nước ít hãng bay, cạnh tranh ít, không tránh khỏi tình trạng nhìn nhau tăng giá, hành khách và nhiều ngành nghề khác bị ảnh hưởng.
Rõ ràng, hiện thị trường hàng không đang có nút thắt là thiếu cạnh tranh, thiếu máy bay.
Phần lớn các chuyến bay nội địa chỉ có Vietnam Airlines và Vietjet.
Trước thời điểm dịch, đã có thời gian thị trường sôi động khi có sự xuất hiện của Bamboo Airways, tạo thế kiểng ba chân ba hãng cạnh tranh.
Hành khách hưởng giá vé phù hợp, dịch vụ tương đối tương xứng, sau đó là Viettravel Airlines.
Thế nhưng đến nay, thị trường hàng không nội địa đang chứng kiến nhiều hãng bay gặp khó.
Bamboo Airways từ 30 máy bay chỉ còn 6 đến 8 máy bay, Pacific Airlines không còn máy bay nào hoạt động, Viettravel Airlines cũng gặp khó khăn.
Nếu nhìn sang Thái Lan, họ đang có cả chục hãng bay và đang có cuộc cạnh tranh về giá vé rẻ.
Du lịch rẻ ngay trong mùa cao điểm.
Có nhiều hãng bay, hàng không và du lịch Thái Lan đã liên kết chặt chẽ, giữ vé máy bay và tour thấp thu hút khách du lịch.
Khi có tính cạnh tranh cao, người hưởng lợi chắc chắn là khách hàng.
Đại diện Cục Hàng không Việt Nam cho rằng giá vé máy bay tăng do chi phí đầu vào tăng là điều đã được lường trước.
Tuy nhiên, những yếu tố phát sinh sẽ tiếp tục nghiên cứu điều chỉnh.
Cục và các hãng bay cũng sẽ tiếp tục ngồi lại với nhau để tìm cách hạ nhiệt giá vé.
Dù vậy, giá vé sẽ giảm những gì và giảm như thế nào là vấn đề cần sự phối hợp vào cuộc giữa các bên liên quan, vừa đảm bảo dịch vụ vừa đảm bảo an toàn.
Các hãng hàng không lại cho rằng áp lực biến động tỷ giá do thanh toán chủ yếu bằng USD, chi phí nhiên liệu tăng, chi phí thuê máy bay tăng gấp đôi.
Đội bay chủ lực Airbus A321 đã phải tháo động cơ bảo dưỡng trong thời gian dài, khiến thiếu hụt máy bay là những nguyên nhân khiến giá vé thời gian qua tăng cao.
Các hãng bay đã liệt kê các yếu tố đầu vào chiếm chi phí 70% tổng thành giá vé.
Nhưng thời gian qua kết quả kinh doanh các hãng đều có lãi, riêng Pacific Airlines đang trong thời gian cơ cấu, không có máy bay khai thác.
Từ đó, các hãng bay mong nhà nước xem xét, điều chỉnh giảm phí điều hành bay, cất hạ cánh, hỗ trợ giảm các loại thuế phí như thuế nhập khẩu nhiên liệu.
Thuế bảo vệ môi trường, thuế giá trị gia tăng, miễn phụ thu bay đêm.
Về cơ cấu giá vé bán của các hãng, Cục Hàng không nhận xét giá vé ở phân khúc giá thấp và trung bình chiếm từ 60% đến 70% lượng vé bán ra.
Một chuyên gia hàng không nhìn nhận, nguyên nhân vé máy bay tăng được các nhà quản lý vào cuộc kiểm tra lý giải về dừng thuế phí.
Bên cạnh đó, các hãng bay cũng có kiến nghị giảm phí điều hành bay, thuế nhập khẩu nhiên liệu, bảo vệ môi trường.
Với hành khách quan tâm giá vé có thực sự hạ nhiệt trong cao điểm hè này để kích cầu du lịch, giảm chi phí đi lại.
Trong công tác quản lý.
Việc giá vé máy bay tăng do chi phí đầu vào tăng cao là điều đã được lường trước.
Tuy nhiên, các hãng hàng không cần thực hiện thêm nhiều biện pháp để tiết giảm chi phí.
Làm sao đưa về mức phù hợp hơn với khả năng chi trả của đa số khách hàng.
Ngoài ra, cần tiếp tục công tác dự báo và lên kế hoạch ứng phó với những biến động mới có thể xảy ra trong thời gian tới.
Qua đó tăng tỷ lệ lấp đầy trên từng chuyến bay nhằm nâng cao hiệu quả của hoạt động kinh doanh.
Bên cạnh đó, các hãng hàng không cũng tăng cường bay đêm dịp hè nhằm tạo điều kiện về chi phí cho khách hàng.
Cụ thể, các hãng đã lên phương án tăng số chỗ, số chuyến, số giờ bay, mở bán tăng cường nhiều chuyến bay đêm.
Điển hình như hãng Vietjet Air cũng tung loạt giá vé không đồng trên một số đường bay như Hà Nội đến Phú Quốc để kích cầu đi lại.
Đối với đường bay quốc tế, hãng này mở bán vé không trên hai đường bay kết nối Đài Trung và Cao Hùng, Đài Loan với Phú Quốc của Việt Nam.
Vietnam Airlines sẽ mở bán gần 300.000 vé máy bay giá hấp dẫn trong mùa cao điểm hè năm nay với chương trình bay giờ đêm thêm giá tốt.
Hành khách có thể mua vé máy bay nội địa với mức giá 1 triệu đồng một chiều cho hạng phổ thông và 1,9 triệu đồng một chiều cho hạng thương gia.
Giá này đã bao gồm thuế, phí và dễ dàng mua được trên các chuyến bay sáng sớm hoặc tối muộn.
Liên quan đến quy định giá trần vé máy bay, Cục Hàng không cho biết việc áp trần giá vé là để đảm bảo quyền được di chuyển bằng đường hàng không của đa số người dân và chống độc quyền.
Tuy nhiên thực tế có rất ít nước có trần giá vé máy bay và việc điều chỉnh như thế nào, Cục Hàng không Việt Nam sẽ tiếp tục nghiên cứu và cân đối để xử lý phù hợp.